điều thông trên quốc lộ hai mươi hai theo hướng từ tp hcm đi tây ninh

cùng lúc này ô tô bốn chỗ chạy tới đã không kịp xử lý

Vỏ xe xoay qua là anh thấy chiếc công á, nó đã đùa chiếc 7 chỗ ở trên này đi xuống, là nó đùa chiếc 7 chỗ vô đó, rồi nó nổ thêm một tiếng nữa. Tại hiện trường, chiếc xe ô tô 4 chỗ biến dạng hoàn toàn, thi thể các nạn nhân bị mắc kẹt bên trong.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng, lãnh đạo Ban An toàn giao thông tỉnh Tây Ninh.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Tây Ninh đã xuống hiện trường phối hợp với chính quyền địa phương phong tỏa hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Công an xác định đã có 5 người tử vong, trong đó có một trẻ em.
Năm người tử vong này gồm tài xế ô tô và bốn người còn lại là thành viên trong một gia đình gồm cha, mẹ, con và bà ngoại.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ tai nạn trong các bản tin thời sự sau.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an Nghệ An triệt phá, bắt giữ một đối tượng, thu 10 kg ma túy tổng hợp.
Đối tượng trong đường dây được xác định là dòng Chùa Mùa sinh năm 1987, trú tại xã Nậm Càn, huyện Kỳ Sơn.
Mùa là đối tượng có nhiều thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, thường xuyên thay đổi phương thức vận chuyển ma túy nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Đến 3 giờ sáng ngày 12 tháng 6 năm 2019, ban chuyên án phối hợp cùng lực lượng công an huyện Thanh Chương và đồn biên phòng cửa khẩu Thanh Thủy bắt quả tang Dòng Chùa Mùa khi đối tượng đang trên đường vận chuyển ma túy tại cửa khẩu Thanh Thủy, huyện Thanh Chương. Tại hiện trường thu giữ 10 kg ma túy tổng hợp bao gồm 9 kg ma túy đá và 1 kg ma túy ketamin, một xe máy và 3 điện thoại di động. Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận là người Việt nhưng đã sang Lào sinh sống và nhập quốc tịch. Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Liên quan đến vụ phá rừng thông tại tiểu khu 367 ở xã Đà Loan, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng, sáng nay Công an huyện Đức Trọng đã khởi tố vụ án bắt tạm giam 2 tháng đối với Nguyễn Văn Quyền, sinh năm 1991, người địa phương và là nhân viên Ban Quản lý rừng phòng hộ Đại Ninh. Theo đó, từ khoảng giữa năm 2018 đến nay, Quyền được phân công quản lý bảo vệ rừng tại tiểu khu 367 thuộc rừng phòng hộ xã Đà Loan, huyện Đức Trọng. Ngày 8 tháng 4 năm 2019, Quyền nhận được tin báo tại tiểu khu 367 có khoảng 23 cây thông ba lá bị cưa hạ rải rác trong tiểu khu mình quản lý. Sau đó, Quyền đến hiện trường kiểm tra và lập biên bản, nhưng không báo cáo cho lãnh đạo Ban Quản lý rừng phòng hộ Đại Ninh biết để xử lý mà tự ý đến gặp.

hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra mới
Từ hụi ngày, hụi tuần, hụi tháng. Người tham gia chơi hụi thường có mối quan hệ thân quen như họ hàng, hàng xóm, đồng nghiệp với đủ thành phần trong xã hội.
Thực tế cho thấy nguyên nhân dẫn đến bể hụi trong thời gian qua là do chủ hụi mất cân đối trong việc sử dụng tài chính, dẫn đến việc lập ra các dây hụi ma, hụi khống để huy động tiền, rồi sau đó tuyên bố bể hụi hoặc ôm tiền của hụi viên bỏ trốn khỏi địa phương.
Còn người chơi hụi thì lại quá tin tưởng vào chủ hụi.
Khuyến cáo đến người dân.
Khi muốn tham gia các hình thức chơi hụi thì phải có tìm hiểu kỹ về cái người chủ hụi.
Theo quy định của Nghị định 19 gần đây thì người chủ hụi phải khai báo cái dây hụi với chính quyền địa phương, đặc biệt là dây hụi từ 100 triệu đồng trở lên là phải khai báo có thông tin cá nhân, có chứng minh nhân dân, có địa chỉ rõ ràng, khai báo với chính quyền địa phương.
Còn nếu mà từ hai dây hụi trở lên dưới 100 triệu đồng.
Cũng phải khai báo đó. Thì nếu mà những người này có đăng ký, có khai báo với chính quyền địa phương thì người dân có thể an tâm chơi với hình thức huy động vốn là không quá 20%.
Từ những hệ lụy trên, cơ quan công an tiếp tục khuyến cáo người dân cần hết sức cảnh giác khi tham gia vào các hình thức huy động vốn, nhất là huy động vốn bằng hình thức chơi hụi.
Khi phát hiện các biểu hiện nghi vấn có dấu hiệu lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản, cần báo ngay cho cơ quan chức năng để tiến hành xác minh, ngăn chặn kịp thời, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Duy Khanh, sinh năm 1984, cư trú tại ấp Vĩnh Lộc, thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 22 h ngày 12 tháng 5 năm 2019, Nguyễn Duy Khanh phát hiện bé gái sinh năm 2010, trú tại xã Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đang bán vé số trên đường nên đã rụ rỗ và chở em đến bãi đất trống tại ấp Vĩnh Phúc, thị trấn Cái Dầu.
Tại đây, Khanh đã nhiều lần thực hiện hành vi hiếp dâm bé gái. Sau đó đối tượng chở bé gái đến một nhà trọ trên địa bàn để tắm rửa.
Lúc này chủ nhà trọ thấy cháu bé trong tình trạng hoảng loạn, quần áo dơ bẩn nên hỏi thăm cháu bé thì biết được sự việc.
Khanh đã nhanh chóng bỏ trốn, gia đình cháu bé sau đó đã trình báo công an.
Tại cơ quan công an, Khanh khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Được biết, Khanh từng bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 16 năm tù giam về tội hiếp dâm trẻ em, vừa mới ra tù thì lại tiếp tục phạm tội. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.